Chiều qua 23 tháng 9, tại thôn Poto, xã Hủy Luông, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Thượng tướng Phạm Trường Long cùng lãnh đạo Bộ Quốc phòng hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Lãnh đạo tỉnh Lai Châu đã dự lễ khánh thành và đưa vào sử dụng nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Trung.
Tại buổi lễ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Thượng tướng Phạm Trường Long đã cắt băng khánh thành nhà văn hóa hữu nghị biên giới.
Trong sự vui mừng của nhân dân hai bên.
Dịp này, bản Poto xã Hủy Luông Việt Nam với thôn Cửa Cải, trấn Kim Thủy Hà Trung Quốc.
Tổ chức sơ kết 2 năm kết nghĩa cụm dân cư biên giới.
Hai bên đã thống nhất tăng cường hơn nữa tình đoàn kết, bảo vệ đường biên, cột mốc.
Cùng giúp đỡ nhau phát triển kinh tế, giữ gìn bản sắc văn hóa.
Phát huy mối quan hệ tốt đẹp lâu đời giữa hai dân tộc, hai quốc gia.
Hai đoàn Bộ Quốc phòng Việt Nam và Trung Quốc đã trao quà tặng đại diện nhân dân hai cụm dân cư.
Và mong muốn bà con phát huy cao nhất giá trị sử dụng của nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Trung.
Góp phần xây dựng tình hữu nghị giữa hai bên.
Quan tâm đã xây dựng nhà văn hóa hữu nghị Việt Trung thì cho giữa hai bản Pô Tô và Cửa Cải thì thấy chúng tôi rất là vui mừng mà giữa bà Cửa Cải và Pô Tô chúng ta có sự là giao lưu, là trao đổi hàng hóa để phát triển kinh tế gia đình. Nên chúng tôi rất hồi hộp từ sáng đến giờ là chờ đó để khai thành nhà để chúng ta có cái tinh thần là tình đoàn kết gắn bó giữa hai bản chúng ta ngày càng cao hơn. Trong chương trình hoạt động giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần này.
Tại khu vực cửa khẩu Ma Lù Thàng, tỉnh Lai Châu, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu, Việt Nam.
Và Bộ đội Biên phòng khu vực Mông Tự Trung Quốc đã tổ chức cuộc diễn tập liên hợp chống khủng bố.
mang tên nậm na hai nghìn mười bảy
Với tình huống giả định là bộ đội biên phòng.
Tỉnh Lai Châu nhận được tin báo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng có một nhóm đối tượng khủng bố quốc tế.
Đã tìm cách xâm nhập vào Việt Nam và chuẩn bị xuất cảnh qua cửa khẩu Ma Lù Thàng, tỉnh Lai Châu, Việt Nam.
Sang cửa khẩu Kim Thủy Hà thuộc tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Lực lượng biên phòng tỉnh Lai Châu đã khẩn trương đánh giá tình hình và thông báo cho bộ đội biên phòng khu vực Mông Tự Trung Quốc.
Đề nghị thiết lập sở chỉ huy liên hợp để phối hợp đánh bắt nhóm khủng bố quốc tế.
Lực lượng biên phòng hai nước đã phối hợp tuần tra, phong tỏa biên giới cửa khẩu, giữ thông tin liên lạc thông suốt.
Và tổ chức đánh bắt đối tượng khủng bố sử dụng hộ chiếu giả xuất cảnh sang Trung Quốc.
Thực hành đánh bắt đối tượng khủng bố giải cứu con tin tại cột mốc biên giới 65 và tại trung tâm thương mại.
Sau khi phối hợp xử trí tiêu diệt và bắt giữ các đối tượng khủng bố và giải cứu thành công các con tin.
Lực lượng biên phòng hai nước Việt Nam Trung Quốc tích cực triển khai nhiều hoạt động điều tra.
Ổn định tình hình khu vực biên giới, giúp người dân yên tâm sinh sống sản xuất.
Tôi cho rằng cuộc diễn tập liên hợp này có ý nghĩa rất quan trọng.
Tôi hy vọng lực lượng bảo vệ biên giới hai nước thực hiện nghiêm nhận thức chung giữa lãnh đạo hai nước đã đạt được.
Với phương châm 16 chữ và tinh thần bốn tốt, tăng cường hơn nữa giao lưu và hợp tác lẫn nhau.
Và đóng góp nhiều hơn cho ổn định, an ninh ở khu vực biên giới và an cư lạc nghiệp của nhân dân.
Xin cảm ơn các đồng chí, xin cảm ơn đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, lực lượng quân đội, địa phương và nhân dân đã tạo điều kiện thuận lợi cho lần giao lưu này.
Sau khi kết thúc diễn tập, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã chủ trì lễ tiễn đoàn đại biểu Trung Quốc về nước tại cửa khẩu Ma Lù Thàng, tỉnh Lai Châu.
Các hoạt động tiếp theo của giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ tư sẽ tiếp tục diễn ra vào chiều nay tại tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.